Xin kính chào quý vị khán giả. Mở đầu bản tin sẽ là các thông tin có liên quan tới tình hình dịch bệnh COVID-19 ở trong nước.
Thưa quý vị, Sở Y tế Hà Nội sáng nay ngày 5 tháng 5 ghi nhận thêm một trường hợp dương tính với nCoV là F1 trên chuyến bay VN160 cùng với chuyên gia Trung Quốc.
Cụ thể đây là người phụ nữ sinh năm 1989 ở quận Thanh Khê, thành phố Đà Nẵng.
Lúc 10 giờ ngày 29 tháng 4, người phụ nữ này đi trên chuyến bay VN 160 từ Đà Nẵng ra Hà Nội và đến sân bay Nội Bài.
Lúc hơn 12 giờ, ngồi ghế 51E chuyến bay VN 160 có hai chuyên gia người Trung Quốc mắc COVID-19 ngồi ghế 49C và 50B.
Và khi đến Hà Nội thì chị này có đến nhiều quận trên địa bàn thành phố Hà Nội như là Hoàn Kiếm, Ba Đình, Thanh Xuân, sau đó là đến thị trấn Sapa, tỉnh Lào Cai.
Trên đường từ Sapa trở về Hà Nội thì chị này nhận được thông báo của Bộ Y tế liên quan đến chuyến bay VN.

Sau đó chị vào trạm y tế xã Phú Minh, huyện Sóc Sơn để khai báo y tế.
Kết quả xét nghiệm ngày 5 tháng 5 thì chị này dương tính với ncov.
Và bốn người nữa đi cùng chị thì có kết quả âm tính.
Trẻ này đã được cách ly và điều trị tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương cơ sở 2.
Trước đó là trên chuyến bay này đã ghi nhận một bệnh nhân nam 26 tuổi có địa chỉ tại số 18 ngõ 86 Phú Kiều, phường Phúc Diễn, quận Bắc Từ Liêm cũng dương tính với SARS-CoV-2.
Vâng thưa quý vị, đến nay thì tình hình dịch bệnh vẫn còn phức tạp nhưng mà cơ bản thì vẫn đang được kiểm soát.
Tuy nhiên thì khác với ba đợt dịch trước thì đợt dịch lần này có từ cả bên trong và bên ngoài.
Trong khi đó thì áp lực lớn là từ biên giới Tây Nam.
Biến thể virus mới từ Ấn Độ lây lan nhanh hơn và nặng hơn.
Vì thế mà chúng ta thì phải vào cuộc quyết liệt hơn nữa.
Đây là khẳng định của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam, trưởng Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tại cuộc họp thường trực Ban chỉ đạo vào chiều ngày 4 tháng 5 tại trụ sở chính phủ.
Bộ Y tế nhấn mạnh kịch bản trong tình huống dịch bệnh lan rộng ra bởi nguy cơ lây nhiễm hiện đang ở mức độ rất cao.
Bộ Y tế đã báo cáo chính phủ về kịch bản khi có trên 30.000 người mắc COVID-19.
Phương án chuẩn bị năng lực xét nghiệm, cách ly, điều trị với các cơ sở y tế.
Và chúng ta sẽ tổ chức một cái đợt cao điểm trong cái vấn đề về việc mà rà soát lại tất cả những cái đối tượng là người nước ngoài nhập cảnh vào Việt Nam.
Các chuyên gia nhập cảnh vào Việt Nam và người Việt Nam nhập cảnh về Việt Nam.
Tại cuộc họp, các thành viên thường trực ban chỉ đạo phân tích một số trường hợp mắc covid mười chín.
Sau khi hoàn thành cách ly tập trung và lây nhiễm cho cộng đồng.
Thảo luận về việc thực hiện các quy định cách ly tập trung, theo dõi, giám sát y tế tại nhà.
Các ý kiến cho rằng một số cơ sở cách ly tập trung.
Chưa thực hiện đầy đủ các quy định hướng dẫn của Bộ Y tế.
Đặc biệt trong xử lý khi phát hiện trường hợp cách ly mắc covid mười chín.
Trong khi đó, công tác bàn giao, tiếp nhận người hoàn thành thời gian cách ly tập trung.
Theo dõi, giám sát y tế tại nơi cư trú ở nhiều nơi còn lỏng lẻo, chưa thực hiện nghiêm.
Chỉ đi kiểm tra trực tiếp một số, còn cơ bản yêu cầu các nơi báo cáo thì chúng ta nhận thấy một điều là rất nhiều nơi chưa thực hiện nghiêm túc tất cả các quy trình rất cụ thể mà Ban chỉ đạo và Bộ Y tế đã hướng dẫn. Và đây là nguyên nhân.
Dẫn đến cái đợt dịch bùng phát vừa rồi. Từ 0 giờ đêm ngày hôm qua là các trung tâm cách ly là trong ngày hôm nay là chưa đưa người về địa phương. Mà Bộ Y tế phải ra lại văn bản mà trong ngày hôm nay thì phải có văn bản gửi tất cả. Trong ngày 4 tháng 5, Bộ Y tế sẽ rà soát lại quy định, có văn bản hướng dẫn gửi tất cả các địa phương, trung tâm cách ly để quán triệt việc bàn giao giữa trung tâm cách ly với địa phương có người hoàn thành cách ly về cư trú.
Tiếp nhận, quản lý chặt chẽ trong 14 ngày kể từ khi hoàn thành cách ly tập trung.
Dự kiến các trung tâm địa phương căn cứ thực hiện theo hướng dẫn từ ngày 5 tháng 5.
Thưa quý vị, sau khi ghi nhận một trường hợp dương tính với COVID-19 là bệnh nhân số 2978 sinh năm 1988.
Ở thôn Báo Văn 1, xã Đồng Văn, huyện Yên Lạc có liên quan đến quán bar karaoke Sunny.
Ở thành phố Phúc Yên.
Nơi có 6 nhân viên dương tính với COVID-19 lây nhiễm từ nhóm chuyên gia 5 người Trung Quốc.
Ngay từ 18 h chiều ngày 3 tháng 5, lực lượng công an đã phối hợp với chính quyền địa phương.
Nhanh chóng triển khai thành lập 4 chốt kiểm soát dịch bệnh COVID-19 trên địa bàn thôn.
mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây của phóng viên truyền hình công an nhân dân
Hơn 1.000 nhân khẩu đã nghiêm túc thực hiện theo sự hướng dẫn của các cán bộ chốt trực.
Mọi sinh hoạt vẫn diễn ra bình thường.
Người dân hoàn toàn yên tâm, tin tưởng vào sự chỉ đạo của các cấp chính quyền.
Tuy nhiên, vẫn còn một số trường hợp do chưa nhận thức đúng đắn về quy định cách ly và những nguy hiểm của dịch bệnh.
Đây là hình ảnh trường hợp một người dân thôn Báo Văn 1.
Mặc dù cả thôn đang được cách ly tập trung, nhưng anh lại vẫn muốn ra ngoài để đi làm thuê nơi khác.
Tuy nhiên, sau khi được lực lượng công an cùng với chính quyền địa phương tuyên truyền giải thích về sự lây lan nguy hiểm của dịch bệnh COVID-19.
Người dân này đã nghiêm chỉnh chấp hành. Đa phần thì là người dân tại địa bàn thôn Bảo Văn 1, xã Đồng Văn thì đều chấp hành tốt các cái quy.
đã nghiêm trình chấp hành
Tuy nhiên thì tổ công tác cũng đã giải thích cho những người dân này để họ hiểu về các cái sự nguy hiểm của dịch.
Để họ chấp hành các quy định công tác phòng chống dịch của chính quyền địa phương.
Tại thôn Báo Văn 1, qua truy vết đã ghi nhận 55 trường hợp F1, 261 trường hợp F2.
Các trường hợp tiếp xúc vòng 1.
Cách ly y tế tập trung theo quy định.
Số người tiếp xúc vòng 2 đang thực hiện cách ly tại nhà với sự giám sát chặt chẽ của các ban, ngành, đoàn thể xã và lực lượng công an xã.
Thứ nhất là về phối hợp với ba cái bốn cái chốt kiểm dịch của huyện.
Cán bộ chính quyền địa phương phối hợp với ba chốt là liên tục để cùng nhau để giúp đỡ để hoàn thành tốt cái việc.
Trong cái việc từng chốt một.
Để hoàn thành tốt nhiệm vụ cách ly theo đúng theo chủ trương của Chính phủ.
Hai là tuyên truyền nhân dân, các cán bộ sẽ đến từng nhà một để truy vết, có những khai báo lại, truy vết những cái trường hợp F1, F2, F3 để có kịp thời để báo cáo với cấp trên.
Và nhân dân cũng đã nghe ra và rất chấp hành vấn đề chính là cô chống dịch như chống giặc.
Nhân dân rất là ủng hộ trong việc này.
Bốn chốt kiểm dịch bệnh được thực hiện 24 trên 24 giờ.
Nhằm kiểm soát chặt chẽ đối với người và phương tiện ra vào thôn.
Căn cứ vào kết quả xét nghiệm của các trường hợp F1, huyện Yên Lạc sẽ cân nhắc phương án dừng lập chốt kéo dài hay rút ngắn thời gian.
Theo đúng quy định của pháp luật và để kiểm soát dịch bệnh hiệu quả cao nhất.
Liên quan tới trường hợp bệnh nhân 2899 và ổ dịch COVID-19 xảy ra tại thôn Quan Nhân, xã Đạo Lý, huyện Lý Nhân.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam cho biết là công an tỉnh Hà Nam đã khởi tố vụ án làm lây lan dịch bệnh truyền nhiễm.
Theo điều 240 Bộ luật hình sự.
Ngoài ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Nam đã kỷ luật cảnh cáo và cho rút khỏi danh sách ứng cử đại biểu Hội đồng nhân dân huyện Lý Nhân.
Với ông Ngụy Cao Phi, Giám đốc Trung tâm Y tế huyện Lý Nhân, kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo và cho rút khỏi danh sách ứng cử đại biểu Hội đồng Nhân dân.
Và không giới thiệu ứng cử chức danh Chủ tịch UBND xã Đạo Lý với ông Phan Thanh Quỳnh, Chủ tịch UBND xã Đạo Lý.
Kỷ luật cảnh cáo ông Lương Thanh Ngọc, trạm trưởng trạm y tế xã Đạo Lý.
Tiếp tục với các tin tức an ninh trật tự đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, vào chiều ngày 4 tháng 5, Công an tỉnh Vĩnh Phúc đã quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Nguyễn Thị Hồng Hạnh.
Trú ở phường Liên Bảo, thành phố Vĩnh Yên.
Trước đó vào ngày 3 tháng 5, công an thành phố Vĩnh Yên phát hiện tại số nhà 19 đường Ngô Gia Tự, phường Khai Quang, thành phố Vĩnh Yên.
Có 39 người quốc tịch Trung Quốc không có hộ chiếu và thị thực.
Qua quá trình điều tra, công an tỉnh đã phát hiện 5 địa điểm tại phường Liên Bảo và phường Khai Quang do Hạnh thuê.
Có tổng số 52 người Trung Quốc nhập cảnh và cư trú trái phép.
Đến sáng ngày 4 tháng 5, cơ quan chức năng tiếp tục bắt giữ thêm 13 người Trung Quốc khác tại phường Liên Bảo.
Như vậy, Nguyễn Thị Hồng Hạnh đã tổ chức cho 52 người nước ngoài nhập cảnh trái phép bị bắt giữ trong các ngày vừa qua.
Của cơ quan đạo lá rõ đủ được xác định họ tên Phúc của cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Phúc. Hiện lực lượng chức năng Vĩnh Phúc tiếp tục điều tra rà soát và phân loại các đối tượng, đồng thời xử lý nghiêm minh các trường hợp theo quy định. Điều 2 yêu cầu 868 978 công an tỉnh 868.